Mưa lớn kéo dài đã gây ngập cục bộ, chia cắt, cô lập nhiều địa phương tại tỉnh Hòa Bình.
Nhiều công trình giao thông bị hư hỏng, hoa màu bị thiệt hại nặng nề và đã có một người dân ở xã Đồng Trung, huyện Đà Bắc bị lũ cuốn trôi.
Theo tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tỉnh Hòa Bình, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Từ 9 h ngày chín tháng 10 đến 15 h ngày mười tháng 10, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Hòa Bình có mưa lớn kéo dài.
làm ngập và thiệt hại 70% diện tích lúa và hoa màu của bà con huyện Kim Bôi.
Đường 433 từ thành phố Hòa Bình đi huyện Đà Bắc bị sạt lở đất khu vực Ủy ban Nhân dân xã Toàn Sơn, gây cô lập toàn huyện.
Nhiều xã, xóm trên địa bàn tỉnh cũng bị cô lập hoàn toàn do lũ lên nhanh.
Hàng trăm ngôi nhà bị đổ do sạt lở đất, lũ cuốn trôi cùng nhiều tài sản hoa màu của nhân dân.
Anh Sa Văn Trâm ở xôm Bà Chè, xã Đồng Trung, huyện Đà Bắc bị lũ cuốn trôi khi đi qua ngầm suối Khoai.
Hiện các lực lượng chức năng đang tổ chức tìm kiếm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình tiếp tục yêu cầu các cơ quan chức năng, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, các địa phương.
Cần theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo lũ, lũ quét, sạt lở đất, huy động lực lượng, phương tiện tổ chức cảnh báo.
Kiên quyết ngăn chặn người và phương tiện qua lại các ngầm tràn, tổ chức di rời những hộ dân nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở và lũ lụt.
Đồng thời, sẵn sàng sơ tán kịp thời tránh thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.